Sáng ngày 9 tháng 11, Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk đã cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Hờ Ngơm Bờ Đắp, 52 tuổi, trú tại xã Ea Bờ Hốc, huyện Cư Kuin để điều tra về hai tội lừa đảo chuyện chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cuối năm 2018, Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn của anh Bùi Bá Kỳ, 28 tuổi, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tố cáo bà Hơ Ngơm Bơ Giáp có hành vi lừa bán cho anh ba thửa đất ở xã Ea Bờ Hốc, huyện Cư Kuin, nhưng không có trong thực tế rồi chiếm đoạt 300 triệu đồng.
Sau khi vào cuộc điều tra, Công an huyện Cư Kuin đã làm rõ, tháng 12 năm 2018, bà Hơ Ngơm Bơ Giáp đã lấy thông tin cá nhân của những người thân quen ở cùng buôn.
Sau đó thông qua một người bạn, bà Hơ Ngơm Bơ Giáp đã nhờ làm giả các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi mang đi bán cho anh Kỳ lấy tiền tiêu xài.
Quá trình điều tra mở rộng, công an huyện Cư Kuin còn làm rõ với thủ đoạn tương tự, đối tượng Hơ Ngơm Bơ Giáp đã nhờ người làm giả nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên người khác.
Sau đó, đối tượng đã mang những loại giấy tờ giả này đến Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông chi nhánh tỉnh Đắk Lắk thế chấp vay chiếm đoạt 450 triệu đồng và vay chiếm đoạt của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á chi nhánh tỉnh Đắk Lắk 560 triệu đồng.
Đối với cái phương thức thủ đoạn mà làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản, nó không phải là mới.